Của các bộ ngành địa phương, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành địa phương có liên quan chủ động thực hiện hiệu quả những phần việc, nhiệm vụ được giao, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Cùng với đó, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Bộ Công an khẩn trương hoàn thành việc đối soát, làm sạch dữ liệu giấy phép lái xe, cập nhật kịp thời dữ liệu về cấp mới, cấp đổi, đảm bảo dữ liệu giấy phép lái xe đúng, đủ, sạch, sống để người dân có thể sử dụng giấy phép lái xe trên VNeID.
Quản lý áp dụng số hóa trong công tác tư pháp, quản lý trại giam, phạm nhân của ngành tư pháp Trung Quốc, Bộ Công an Việt Nam mong muốn cử đoàn Cục Quản lý trại giam sang làm việc với đơn vị chức năng của Bộ Tư pháp Trung Quốc để trao đổi, học hỏi kinh nghiệm trên lĩnh vực này và thảo luận phương hướng hợp tác của hai cục quản lý trại giam.
Trong tuần, Bộ trưởng Tô Lâm đã tiếp đại sứ Tây Ban Nha tại Việt Nam Carmen Cano de la Sala đến chào nhân bắt đầu nhiệm kỳ công tác và có cuộc điện đàm với ngài James Cleverly.
bộ trưởng bộ ngoại trưởng tô lâm đã tiếp đại sứ tây ban nha tại việt nam carmen cano de la sala đến chào nhân bắt đầu nhậm kỳ công tác và có cuộc điện đàm với ngài james clevery